Kính thưa quý vị, tiếp tục cập nhật tình hình phòng chống dịch Covid-19.
Đến chiều tối ngày 3 tháng 6, Bộ Y tế đã công bố thêm 11 ca nghi nhiễm COVID-19.
Tại thành phố Hồ Chí Minh. Tuy nhiên thì Trung tâm Kiểm soát bệnh tật thành phố HCDC vẫn tiến hành phong tỏa.
Thực hiện biện pháp kiểm soát dịch đối với khu vực của những ca nghi nhiễm khác.
Và đủ chưa công bố.
Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận tổng cộng 30 bệnh nhân Covid-19, 19 ca đã được Bộ Y tế công bố.
Trong đó 28 người liên quan Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng đã được cách ly từ trước.
Hai trường hợp còn lại đang được điều tra xác minh nguồn lây, gồm một trường hợp cư trú.
Tại quận Bình Tân và làm việc tại Bệnh viện Đa khoa Nam Sài Gòn.
Một trường hợp cư trú tại thành phố Thủ Đức đi khám bệnh tại bệnh viện Đức Khang.
Hcdc cũng cho biết đã phong tỏa tạm thời một con hẻm ở phường 11 quận 11.
Để phục vụ công tác phun khử khuẩn do liên quan một ca nghi mắc Covid-19 mới được phát hiện.
Trường hợp này nằm trong chuỗi lây nhiễm tại khách sạn Sheraton liên quan hội viên Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng.
Sau khi được đi cách ly tập trung, người này có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.